Sau 5 năm bị lừa bán sang Trung Quốc, hai mẹ con vừa được lực lượng Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk phối hợp với các đơn vị chức năng giải cứu thành công.
Vào ngày 15 tháng 9, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk nhận được đơn của một người phụ nữ tố cáo Hoàng Thị Lên đã có hành vi lừa bán hai mẹ con chị gái của mình sang Trung Quốc.
Bằng nhiều biện pháp nghiệp vụ, đến ngày 17 tháng 9, các lực lượng đã giải cứu thành công hai mẹ con nạn nhân và đưa về Đắk Lắk đoàn tụ với gia đình.
Tại cơ quan công an, Hoàng Thị Lên khai nhận vào năm 2018, Lên cùng với Cơ sinh sống tại Trung Quốc đã dụ dỗ đưa hai mẹ con nạn nhân vượt biên bán cho một người đàn ông với giá là 4.000 nhân dân tệ. Thưa quý
Vào khoảng 9 giờ sáng ngày hôm qua mùng 1 tháng 10, giữa lúc thời tiết đang nắng ráo, thì tại bản Cha Ca 1, xã Bảo Thắng, huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An bất ngờ xuất hiện lũ ống.
Vị trí xảy ra.
Trận lũ ống cách Ủy ban Nhân dân xã Bảo Thắng chưa đầy 1 km, sự việc kéo dài khoảng 7 phút, cuốn trôi hàng nghìn mét khối đất đá và bùn xuống khe suối và đường, gây ách tắc.
Rất may trận lũ ống không ảnh hưởng đến người và tài sản của người dân.
Tại huyện Kỳ Sơn thì mưa lớn trong mấy ngày qua khiến nhiều đoạn đường liên xã liên huyện đang bị chia cắt nghiêm trọng.
Hiện tuyến đường vào trung tâm xã đang bị sạt lở nhiều vị trí khiến cho hàng trăm hộ dân bị cô lập.
Bất ngờ ập vào khu đất trống thuộc thị trấn Mỹ Xuyên, huyện Mỹ Xuyên, tỉnh Sóc Trăng, công an huyện Mỹ Xuyên đã bắt quả tang 12 đối tượng đang đá gà ăn thua bằng tiền.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng tạm giữ 4 con gà, 7 cặp cựa gà, 1 cân đồng hồ, 5 xe mô tô, số tiền trên 25 triệu đồng cùng một số tăng vật có liên quan.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Theo Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai, mưa lũ sạt lở đất trong những ngày vừa qua tại khu vực miền núi phía Bắc và các tỉnh Bắc miền Trung đã làm cho 9 người chết, một người mất tích và 10 người khác bị thương.
Trong đó, Sơn La là địa phương chịu thiệt hại nặng nề về người với 2 người chết, 1 người mất tích, 800 ngôi nhà bị ngập, bị hư hại, hơn 1.000 hộ còn bị chia cắt ở các tỉnh Nghệ An, Quảng Bình.
Mưa lũ cũng làm hơn 40.000 hecta lúa và hoa màu bị ngập, hư hại, tập trung ở các tỉnh Hà Nam, Nam Định, Thái Bình, Nghệ An, Thanh Hóa.
Hơn 240 điểm đường bị sạt lở gây ách tắc với khối lượng 31.000 mét khối đất đá. Hiện giao thông qua các điểm này đã được khắc phục.
Về vụ sát hại cô gái tại chợ đầu mối Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh. Cơ quan cảnh sát điều tra đang tạm giữ chồng của nghi phạm Nguyễn Thị Ngọc Dung để điều tra về hành vi liên quan tới vụ án mạng này.
Và chồng của nghi phạm được cho là đã mang bộ đồ dính đầy máu của vợ đi đốt, đồng thời tiếp tục lấy lời khai nghi phạm.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu Dung khai nhận không nhớ đâm nạn nhân bao nhiêu nhát dao, pháp y thông báo với Dung gần 100 nhát.
Trước đó vào trưa ngày 30 tháng 9, một số tài xế xe đồ kéo đi ăn trưa về đến bãi xe tại chợ đầu mối nông sản Thủ Đức.
Đóng trên địa bàn phường Tam Bình, phát hiện một cô gái nằm gục trong vũng máu.
Sau đó các tài xế này báo cho cơ quan chức năng.
Khi nhận được tin báo, công an địa phương đã có mặt để đưa nạn nhân đi cấp cứu nhưng cô gái đã tử vong.
Cảnh sát trích xuất camera, lấy lời khai nhân chứng, ghi nhận trước đó nạn nhân được một người phụ nữ chở vào bằng xe máy.
Sau đó hai người đã xảy ra ẩu đả.
Nữ nghi phạm được cho là dùng dao sát hại cô gái.
Sau 2 giờ gây án, nghi phạm bị các trinh sát công an tp Thủ Đức cùng với công an phường Tam Bình bắt giữ tại nơi ở.
Bước đầu Dung khai nhận có nợ nần.
Đã khiến cho hai bên nảy sinh mâu thuẫn.
Thông tin liên quan đến phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với Cao Trí Tính và ba đồng phạm cùng trú tại huyện Châu Thành, tỉnh Kiên Giang.
Về các tội giết người, mua bán, tàng trữ sử dụng trái phép vũ khí quân dụng và gây rối trật tự công cộng.
Phiên tòa do Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang tổ chức.
Do có mâu thuẫn từ trước nên nhóm của Cao Trí Tính đã rủ nhau đi đến tìm Lê Phước Phố.
Để giải quyết.
Khi đi thì Tính mang theo khẩu súng ngắn và 6 viên đạn.
Cả nhóm sau đó gặp Phố ở một đám cưới trên địa bàn xã Mong Thọ A, huyện Châu Thành, rồi xông vào hỗn chiến.
Trong lúc ẩu đả, Tính đã rút súng ngắn bắn một phát vào ngực trái của Nguyễn Văn Do là người tham dự đám cưới.
gây thủng phổi, thương tích 41%.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Cao Trí Tính.
Tổng hình phạt là 18 năm tù, ba bị cáo khác từ 6 tháng 21 ngày đến 30 tháng tù.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk cũng vừa bắt giữ một đối tượng trong đường dây lừa đảo qua mạng hơn 200 tỷ đồng.
Đó là Vũ Duy Sơn, 26 tuổi, trú tại phường Văn Quán, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Bước đầu Sơn khai nhận khoảng giữa tháng 10 năm 2022, thông qua mạng xã hội, Sơn quen biết với Hùng và Minh.
Không rõ nhân thân lai lịch, đang sinh sống ở thành phố Dubai thuộc đất nước các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất.
Tháng 12 năm 2022.
Minh liên lạc với Sơn qua ứng dụng Telegram và giao nhiệm vụ cho Sơn đứng ra nhận tiền chuyển khoản của người khác chuyển đến.
Minh trả tiền công cho Sơn 12 triệu đồng một tháng.
Và Sơn cũng biết số tiền trên là của những người bị nhóm Minh lừa tham gia vào app hẹn hò và kỹ nữ chuyển đến.
Để thực hiện hành vi, Minh giao cho Sơn 6 điện thoại di động, 31 tài khoản ngân hàng.
Hàng ngày thông qua ứng dụng app hẹn hò và kỹ nữ, các đối tượng trong nhóm của mình sẽ dụ dỗ người chơi tham gia.
Với thủ đoạn trên, từ tháng mười hai.
Năm 2022 cho đến nay, Sơn đã giúp cho nhóm của mình lừa tiền của hơn 300 người chơi ứng dụng hẹn hò và kỹ nữ.
Chiếm đoạt trên 200 tỷ đồng.
Riêng Sơn đã thu lợi được khoảng 300 triệu đồng và hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Với hành vi gian dối tự nhận bản thân có khả năng hỗ trợ làm hồ sơ vay vốn ngân hàng.
Hoàng Thanh Hùng, chú tại huyện Gia Lộc, tỉnh Hải Dương.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương khởi tố.
Bị can và bắt tạm giam để điều tra làm rõ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra, từ tháng 5 đến tháng 9 năm 2023.
Hoàng Thanh Hùng liên tiếp đưa ra những thông tin không đúng sự thật.
Về việc bản thân có khả năng hỗ trợ làm hồ sơ vay vốn ngân hàng.
Đồng thời đặt in biển quảng cáo treo khắp các khu dân cư trên địa bàn các tỉnh Hải Dương, Thái Nguyên, Bắc Cạn.
Bằng thủ đoạn tinh vi, Hùng đã đưa ra hàng loạt lý do như phải nộp tiền phí.
Mở hồ sơ, phí thẩm định.
Thậm chí cả phí che đậy tài sản để yêu cầu người có nhu cầu vay vốn.
Chuyển tiền vào 11 tài khoản ngân hàng do mình cung cấp.
Chỉ trong vòng 5 tháng, tổng số tiền Hùng chiếm đoạt là gần 8 tỷ đồng.
Ngoài mục đích nạp tiền chơi game.
Đối tượng sẽ quy đuổi, đổi và chuyển tiền vào tài khoản ngân hàng của mình để tiêu xài.
Công an huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An cũng vừa bắt giữ đối tượng Nguyễn Thị Chi Anh.
Trú tại huyện Diễn Châu về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Thu lời bất chính với số tiền hơn 400 triệu đồng.
Lợi dụng sự khó khăn về kinh tế của một số người dân trên địa bàn.
Đối tượng Nguyễn Thị Chi Anh đã cho họ vay tiền với lãi suất cao.
Trong đó có người với lãi suất từ 2.000 đồng đến 3.000 đồng một triệu một ngày.
Bước đầu thì cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Diễn Châu đã chứng minh.
Từ tháng 11 năm 2022 cho đến thời điểm bị bắt.
Đối tượng Nguyễn Thị Chi Anh đã cho một người dân trú tại xã Diễn Thành, huyện Diễn Châu.
Vay tổng số tiền 900 triệu đồng.
Với lãi suất là 3.000 đồng một triệu một ngày, tương đương là 109,5% một năm.
Thu lợi bất chính số tiền 402 triệu đồng.
Còn tại tỉnh Bình Định, thưa quý vị.
Thời gian qua thì các đối tượng lừa đảo liên tục dùng chiêu trò.
Việc nhẹ lương cao để rụ rỗ những thanh niên mới lớn sang Campuchia.
Vì nhẹ dạ cả tin, không ít thanh niên đã dính bẫy lừa.
Thậm chí là từ nạn nhân lại tiếp tục trở thành tội phạm và tiếp tục lừa gạt.
Những thanh niên khác.
Đây là bị cáo Huỳnh Thanh Nhơn, sinh năm 2000.
Trú tại thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định.
Vừa bị Tòa nhân dân tỉnh đưa ra xét xử về tội mua bán người.
Nhơn cũng từng là nạn nhân của bẫy việc nhẹ lương cao bị lừa sang Campuchia.
Lúc đó cháu chỉ biết là làm việc ổn định là chỉ dẫn bạn bè qua làm.
Để chung với cháu để làm công việc thấy ổn định thôi.
chứ con không biết bị lừa
Lừa. Lừa lừa sao?
Cũng không biết que đó rồi.
Xong người ta lừa bạn bè rồi bắt ép buộc làm.
Bản thân cháu có bị ép không? Thưa có. Ép làm sao cháu? Ép.
Làm.
Một ngày phải trên 12 tiếng.
Làm không đạt chỉ tiêu là phải bỏ đói rồi đánh đập.
Trước đó vào tháng 10 năm 2022.
Huỳnh Thanh Nhơn bị một người bạn tố cáo đã có hành vi bán người sang Campuchia làm việc.
Vào cuộc điều tra, cơ quan công an xác định.
Với mong muốn phụ giúp gia đình.
Khoảng đầu tháng 2 năm 2022.
Huỳnh Thanh Nhơn từ thành phố Quy Nhơn vào thành phố Hồ Chí Minh để làm việc.
Thông qua mạng xã hội.
Có tài khoản Facebook tên Quang Minh liên hệ.
Và giới thiệu có công việc làm trên máy tính tại tỉnh Tây Ninh.
Với thu nhập 700 đô la Mỹ một tháng.
Tuy nhiên sau đó Nhân bị đưa sang Campuchia.
Bị cưỡng ép làm việc từ 9 giờ sáng đến 23 giờ đêm.
Trên ứng dụng game đánh bạc qua internet.
Và không được ra ngoài.
Nếu không đạt chỉ tiêu thì phải tăng ca.
Bị đánh đập.
Nếu muốn về nhà thì phải bồi thường khoảng 60 triệu đồng.
Đến khoảng đầu tháng 3 năm 2022.
Vì muốn có tiền để về Việt Nam.
Nhơn đã liên hệ với hai người bạn của mình.
Đưa ra thông tin giả mạo về việc làm.
Để dụ dỗ hai nạn nhân này sang Campuchia cưỡng bức lao động. Kêu là đi qua xuống đây làm với tôi không? Kêu làm như bạn, nó kêu là làm game, xong nó gọi video luôn, sau lúc sau là gọi video nó cầm sách tờ trăm đôi này, nó khoe mình thấy.
Cũng lương nói cũng cao, thấy cũng được thôi giờ.
Làm chung nó cho vui, là que tới Campuchia rồi quá mới biết là.
Mình bán qua Campuchia rồi, nó dụ qua rồi.
Trong thời gian gần đây.
Thì cái tình trạng mà việc nhẹ lương cao.
Để một số cái đối tượng đã lừa.
Một số bà con am hiểu pháp luật.
Kém và ít hiểu biết.
Nhẹ dạ cả tin.
Cho nên nghe lời dụ dỗ của một số đối tượng.
Để đưa sang nước ngoài.
Đặc biệt là sang Campuchia.
Để làm những cái việc là trái pháp luật.
Do đó.
Viện kiểm sát.
Cơ quan điều tra công an tỉnh Bình Định.
Để tiến hành xem xét.
Khởi tố cái đối tượng Huỳnh Thanh Nhơn.
Về tội mua bán người.
Để xử lý nghiêm theo quy định pháp luật.
Nhằm giáo dục răn đe và phòng ngừa.
Thông qua cái vụ việc này.
Thì chúng ta phải nhìn nhận cái vấn đề.
Khi người ta đưa ra cái thông tin.
Là làm việc nhẹ.
Thì không bao giờ có lương cao cả.
Cơ quan công an khuyến cáo.
Để không trở thành nạn nhân của các đối tượng lừa đảo.
Với thủ đoạn tuyển cộng tác viên online.
Trước hết, mỗi người chúng ta cần phải hiểu rằng.
Tất cả những công việc kiếm tiền quá dễ dàng.
Đều tiềm ẩn cạm bẫy bất ngờ.
Đồng thời, người dân cũng cần tìm hiểu kỹ.
Đối tượng đăng tin tuyển dụng.
Cảnh giác trước những lời mời chào hấp dẫn.
Hứa hẹn thu nhập cao mà không đòi hỏi kinh nghiệm hay kỹ năng.
Khi phát hiện có các dấu hiệu lừa đảo.
Cần nhanh chóng trình báo cơ quan công an nơi gần nhất.
Để được hỗ trợ giải quyết.
Với hành vi tàng trữ vận chuyển.
Sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Nguyễn Hiếu Nghĩa, Phan Thanh Hiếu và Trịnh Minh Trung.
Cùng chú tại tỉnh Đồng Nai.
Đã bị Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai.
Đưa ra xét xử sơ thẩm.
Theo cáo trạng đầu năm hai nghìn.
Hiếu mua một khẩu súng dạng rulo.
Và 10 viên đạn với giá 8 triệu đồng.
Nghĩa và anh Đỗ Thanh Sang, chú tại huyện Xuân Lộc.
Là bạn bè nhưng có mâu thuẫn.
Nghĩa đã rủ Trung mang theo khẩu súng.
Mượn của Hiếu cùng đến nhà anh Sang.
Để giải quyết. Đến nơi, Trung ngồi.
Ngoài xe ô tô để chờ, còn Nghĩa.
Và gặp anh Sang, hai bên tiếp tục cãi nhau.
Nên Sang vào nhà lấy dao ra.
Đuổi đánh Nghĩa. Nghĩa chạy về xe.
Lấy súng bắn chỉ thiên.
Khiến anh Sang bỏ chạy. Hội đồng xét xử.
Đã tuyên phạt Nguyễn Hiếu Nghĩa 2 năm tù giam.
Phan Thanh Hiếu và Trịnh Minh Trung.
Cùng lãnh mức án 1 năm 6 tháng.
Tù giam về tội tàng trữ vận chuyển.
Sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Cũng tàng trữ, vận chuyển, sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Nguyễn Hiếu Nghĩa.
Phan Thanh Hiếu và Trịnh Minh Trung.
Cùng chú tại tỉnh Đồng Nai.
Cũng đã bị Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai đưa ra xét xử sơ thẩm.
Theo cáo trạng vào đầu năm 2020.
Hiếu mua một khẩu súng dạng rulo.
Và 10 viên đạn với giá 8 triệu đồng.
Trên mạng internet, Nghĩa và anh Đỗ Thanh Sang.
Chú tại huyện Xuân Lộc là bạn bè.
Nhưng có mâu thuẫn, Nghĩa đã rủ Trung.
Mang theo khẩu súng mượn của Hiếu.
Cùng đến nhà anh Sang để giải quyết.
Đến nơi thì Trung ngồi ở ngoài xe ô tô chờ.
Còn Nghĩa vào gặp anh Sang.
Hai bên tiếp tục cãi nhau nên Sang.
Đã vào nhà lấy dao đuổi đánh Nghĩa.
Nghĩa chạy ra xe để lấy súng.
Bắn chỉ thiên khiến anh Sang bỏ chạy.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Nguyễn Hiếu Nghĩa.
Hai năm tù, Phan Thanh Hiếu và Trịnh Minh Trung.
Cùng lãnh mức án 1 năm 6 tháng tù.
Về tội tàng trữ vận chuyển.
Sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Từ tin báo của quần chúng nhân dân.
Đội cảnh sát giao thông công an huyện Crong Park.
Tỉnh Đắk Lắc đã nhanh chóng xác minh.
Làm rõ một nhóm thanh thiếu niên điều khiển.
Xe mô tô độ chế gây mất.
An ninh trật tự, an toàn giao thông trên địa bàn.
Đặc biệt thì trong đó có hai em học sinh.
Trung học phổ thông.
Đây là những hình ảnh của người dân.
Cung cấp cho lực lượng công an huyện Grong Park.
Tỉnh Đắk Lắk vào gần 1 giờ sáng ngày 24 tháng 9.
Trên địa bàn thị trấn Phước An, huyện Grong Park.
Có một nhóm thanh thiếu niên.
Chạy xe mô tô độ chế, phóng nhanh, lạng lách.
Vượt ẩu, rú ga, nẹt bô, bóc đầu xe.
Gây mất an toàn giao thông.
Mất an ninh trật tự trên địa bàn.
Nhận được tin báo của người dân, lực lượng công an.
Đã nhanh chóng triển khai các biện pháp nghiệp vụ.
Tổ chức xác minh nhanh và làm rõ bốn trường hợp.
Tham gia vụ việc trên đưa về cơ quan công an.
Tiến hành điều tra làm rõ.
Bước đầu, 4 trường hợp này khai nhận tên là.
Nguyễn Quốc Công, 25 tuổi, Nguyễn Quang Huy.
Tuổi, cùng trú tại huyện Crong Park.
Và hai em học sinh đang học trường trung học phổ thông.
Trên địa bàn. Thời điểm kiểm tra.
Công và Huy không có giấy phép lái xe.
Và các xe mô tô này đều được độ chế.
Móc bô và có xe còn tháo biển số. Em là học sinh được thầy cô và lực lượng an toàn giao thông tuyên truyền. Nhưng vì ham vui, em có bốc đầu, lạng lách đánh võng. Dạ, em thấy hành vi của mình nguy hiểm cho mọi người và nguy hiểm đối với chính mình ạ. Em khuyên các bạn cùng trang lứa nên từ bỏ độ xe, chơi xe.
Vì tốn tiền vừa gây mất an ninh.
Là một học sinh, em xin hứa.
Sẽ không độ xe, chạy xe đàng hoàng, tử tế.
Dạ, em đang ở nhà cái là.
Em nghe tiếng bô ở ngoài đường rầm rú.
Bô rầm rú ngoài đường cái.
Em thấy vậy.
Thành ra là em mới lấy xe ở nhà.
Chạy ra ngoài đường để đua.
Lúc đua thì có nẹt bô bóc đầu.
Em biết hành vi của mình là gây nguy hiểm.
Cho người tham gia giao thông.
Nhưng vì ham vui.
Nên em mới đua.
Em có tháo dè với lắp bô nổ.
Tháo biển số để tránh lực lượng công an bắt.
Qua đây em khuyến cáo các bạn cùng trang lứa.
Không nên chơi xe độ nữa.
Có thể gây nguy hiểm đến mọi người.
Thời gian qua, công an huyện Krong Pak.
Đã có nhiều buổi đến các trường học trên địa bàn.
Để tuyên truyền phổ biến pháp luật cho các em học sinh.
Trong đó có luật an toàn giao thông đường bộ.
Qua đó trang bị nhiều kiến thức.
Và hình thành những kỹ năng tham gia giao thông văn minh cho các em.
Nhưng đến nay vẫn còn một số thành phần.
Qua vụ việc nêu trên thì cũng khuyến cáo.
Với thầy cô.
Cùng quý phụ huynh.
Chúng ta nên quan tâm tới con em mình hơn.
Cái việc điều khiển phương tiện tham gia giao thông trên đường.
Để đảm bảo an toàn.
Trong cái dịp bước vào năm học mới.
Đối với những trường hợp vi phạm thì đội cảnh sát giao thông.
Sẽ tiến hành xử lý nghiêm theo đúng quy định của pháp luật.
Hiện công an huyện Krong Pak.
Đang tạm giữ phương tiện và lập biên bản.
Xử lý hành chính theo đúng quy định của pháp luật.